Thưa quý vị, đối tượng Vũ Ngọc Lâm, trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, tổ công tác gồm hai đồng chí Nguyễn Đình Nhu và Vũ Trọng Sự trong quá trình tuần tra kiểm soát cơ động đã phát hiện xe ô tô do Lâm điều khiển vi phạm dừng đỗ không đúng quy định.
Tổ công tác đã yêu cầu Lâm xuất trình giấy tờ có liên quan nhưng Lâm không chấp hành mà điều khiển xe rời đi.
Khi đó đồng chí Nhu đang đứng ở vị trí đầu xe ô tô tiếp tục ra tín hiệu dừng xe.
Lâm không chấp hành mà điều khiển xe chạy về phía trước khiến đồng chí Nhu phải nhảy lên đầu xe và bám vào cần gạt nước kính chắn gió để tránh xảy ra tai nạn.
Tổ công tác đã kiên quyết yêu cầu Lâm dừng phương tiện và đưa về trụ sở công an để làm việc.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đang điều tra xác minh làm rõ hai đối tượng đã có hành vi hành hung, tấn công một người lao động làm thuê.
Trên địa bàn thôn Khòn Phổ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn. Vụ việc xảy ra vào hồi 13 h 45 phút ngày 26 tháng 10 vừa qua.
Theo đơn trình báo của người dân, vào thời điểm trên, anh Hoàng Văn Ninh, chú tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đang chuẩn bị ra chỗ làm.
Thì ghé vào một nhà người dân ở thôn Khòn Phổ hút thuốc, bất ngờ bị hai đối tượng xông vào hành hung, đồng thời sử dụng lời nói khiếm nhã.
Thông tin ban đầu được biết nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do mâu thuẫn tranh chấp đất đai.
Trong hai đối tượng hành hung anh Ninh có một người đang công tác trong lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Một đường dây mua bán trẻ em với quy mô lớn liên quan đến các đối tượng ở nhiều tỉnh thành trong cả nước vừa bị công an tỉnh Bình Dương triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với 8 bị can về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Và làm giả sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Qua lời khai của những đối tượng bị bắt đã có 31 vụ mua bán trẻ sơ sinh thực hiện chót lọt.
Tuy nhiên, do vụ án phức tạp liên quan đến nhiều tỉnh thành trong cả nước, những người mua và người bán đều giấu thông tin.
Nên đến nay, cơ quan công an mới xác định được 7 vụ, trong đó có 7 bé sơ sinh bị bán.
Trong 7 bé sơ sinh mà cơ quan công an xác định được, 6 bé đang được các gia đình nuôi dưỡng, một bé được gửi tạm thời vào cơ sở bảo trợ xã hội.
Những người môi giới mua mỗi bé với giá từ 20 đến 30 triệu đồng rồi bán lại với giá từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đồng thời nhận làm giấy chứng sinh và các giấy tờ khác để hợp thức hóa hành vi mua bán.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, hai đối tượng Đào Văn Tuấn và Nguyễn Thành Đạt vừa bị công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang tạm giữ.
Trước đó, lực lượng công an thị xã Cai Lậy tiến hành kiểm tra hành chính điểm game bắn cá thuộc xã Mỹ Phước Tây.
Đã phát hiện 5 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng thu giữ một chai nhựa và một nỏ thủy tinh, bên trong có chứa ma túy.
Qua làm việc, Tuấn và Đạt thừa nhận hành vi mua ma túy về điểm game bắn cá tổ chức cho các đối tượng còn lại cùng sử dụng.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng, 20 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Vào trưa ngày hôm nay, mùng 2 tháng 11.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc xã Hậu Thạnh, huyện Long Phú.
Bắt quả tăng 20 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 12 con gà, 13 cặp cựa gà, 17 điện thoại di động, 13 xe mô tô, số tiền gần 40 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, ngày 1 tháng 11.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng đối với Việt Nam và Trung Quốc, được dư luận hai nước và quốc tế rất quan tâm.
Chuyến thăm đã thành công tốt đẹp trên tất cả các phương diện, góp phần tích cực trong việc phát huy tình đoàn kết.
Hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc trong thời đại mới.
Thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội lần thứ 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng là nhà lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm đề cao đường lối đối ngoại.
Trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam, coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Mong muốn phát triển lâu dài, ổn định, ngày càng hiệu quả thực chất, theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Cùng với đó, chuyến thăm cũng thể hiện sự ủng hộ đối với những tư tưởng và đường lối phát triển của Đại hội lần thứ 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Có lợi cho hòa bình, hợp tác, phát triển.
Vị trí hạt nhân lãnh đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được Đảng Cộng sản Trung Quốc xác lập.
Đồng thời thúc đẩy chính sách của Trung Quốc về hữu nghị hợp tác với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam phát triển.
Có vị thế quốc tế ngày càng cao, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm đã đến giờ phút này có thể nói là thành công rất tốt đẹp trên tất cả các phương diện.
Đây là cái hoạt động đối ngoại chính thức.
Trực tiếp đầu tiên giữa lãnh đạo cấp cao nhất của hai đảng, hai nước.
Sau khi mà đại dịch Covid 19 bùng phát.
Thể hiện cái sự coi trọng lẫn nhau giữa hai đảng, hai nước.
Và nhất là sự trân trọng dành cho Tổng Bí thư của chúng ta.
Bạn đã thu xếp Tổng Bí thư ta đón một cách ở mức lễ tân cao nhất.
Và với nhiều cái thu xếp rất là đặc biệt.
Và trong chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhận huân chương hữu nghị của nước Cộng hòa.
Nhân dân Trung Hoa do Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thay mặt Đảng, Chính phủ Trung Quốc trao tặng.
Hội kiến Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường.
Ủy viên Thường Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Lật Chiến Thư.
Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Uông Dương.
Và tại các cuộc hội đàm, hội kiến, hai bên đã thông báo cho nhau.
Về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, đi sâu trao đổi ý kiến.
Và đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng về quan hệ giữa hai đảng.
Hai nước Việt Nam và Trung Quốc và tình hình quốc tế khu vực hiện nay.
Việt Nam Trung Quốc đã nhìn lại quá trình phát triển quan hệ hai đảng hai nước.
Nhất trí rằng tình hữu nghị truyền thống là tài sản quý báu của nhân dân hai nước.
Cần tiếp tục được kế thừa tốt, bảo vệ tốt và phát huy tốt.
Hai nước kiên định sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Kiên trì đi theo con đường xã hội chủ nghĩa, phù hợp với đặc điểm tình hình mỗi nước.
Cần tăng cường đoàn kết, hợp tác, giao lưu, học hỏi lẫn nhau.
Cùng làm sâu sắc nhận thức đối với quy luật cầm quyền của Đảng Cộng sản.
Quy luật xây dựng chủ nghĩa xã hội và quy luật phát triển của xã hội loài người.
Kiên định và vận dụng, phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Thúc đẩy sự nghiệp xây dựng Đảng và xây dựng chủ nghĩa xã hội của mỗi đảng không ngừng phát triển.
Cùng nỗ lực vì sự nghiệp hòa bình, tiến bộ của nhân loại.
Hai bên cũng đã nhất trí tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Theo các phương châm 16 chữ là láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện.
Ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần bốn tốt.
Láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt và đối tác tốt.
Vâng ạ, tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Và 13 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực đã phản ánh một cách chân thực và sinh động.
Về tầm vóc cũng như mức độ gắn kết của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của hai đảng, hai nước trong việc tiếp tục đẩy mạnh.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Sau hơn 70 năm, quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Ngày một phát triển ổn định, tích cực và sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Trong tình hình hiện nay, việc củng cố và tăng cường hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Phù hợp lợi ích căn bản lâu dài của hai bên, có lợi cho việc duy trì hòa bình.
Ổn định và thúc đẩy hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn.
Nữa cái quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc.
Đồng thời là hai bên cũng ký kết 13 cái văn kiện hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Để thể hiện cái tầm vóc cũng như là cái mức độ gắn kết sâu sắc.
Trong cái quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tôi cho rằng là với những cái biện pháp đó, với cái quyết tâm chính trị của cả hai bên.
Các cấp, các ngành và tới các địa phương.
Thì việc triển khai đầy đủ, toàn diện, hiệu quả cái nhận thức chung này.
Nó sẽ tạo ra một cái động lực mới cho cái quan hệ hai nước của chúng ta phát triển.
Một cách toàn diện theo đúng cái nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thưa quý vị, với việc triển khai đầy đủ toàn diện hiệu quả các nhận thức chung cấp cao.
Và kết quả quan trọng đạt được trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúng ta có quyền tin tưởng rằng quan hệ láng giềng hữu nghị, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc sẽ tiếp tục có những bước phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Nhưng mong muốn của hai đồng chí Tổng Bí thư hai nước là đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới.
Với tin cậy chính trị cao hơn.
Hợp tác thực chất hơn, nền tảng xã hội vững chắc hơn và bất đồng được kiểm soát tốt hơn.
Xin được tiếp tục thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao.
Ngài Hynek Kamonikek, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Séc tại Việt Nam.
Chào mừng ngài Hynek Monikek sang nhận nhiệm vụ mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trải qua hơn 72 năm vun đắp.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống Việt Nam Cộng hòa Séc đang ngày càng được củng cố và phát triển.
Thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Cộng hòa Séc.
Đã hợp tác chặt chẽ trong công tác phòng chống tội phạm và triển khai các hoạt động bảo vệ công dân của hai nước.
Để tăng cường hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Đại sứ Hynek Monikek.
Quan tâm, hỗ trợ thúc đẩy triển khai một số vấn đề như tiếp tục đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp.
Chia sẻ kinh nghiệm phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, đẩy mạnh hợp tác.
Không cho bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn nước này để hoạt động chống phá nước kia.
Tăng cường phối hợp bảo đảm an ninh an toàn cho các hoạt động đầu tư, thương mại, lao động, sinh sống.
Học tập, du lịch của công dân hai nước, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
và cơ quan đại diện nước này trên lãnh thổ nước kia.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Hynek Munikek chia sẻ vinh dự khi nhận nhiệm vụ công tác đại sứ Séc tại Việt Nam.
Vào thời điểm quan trọng hiện nay, khẳng định sẽ là cầu nối để tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Phối hợp trao đổi kinh nghiệm, thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực tiềm năng.
Và đặc biệt là trong lĩnh vực hợp tác về an ninh trật tự, kết nối các cơ quan chức năng hai nước nói chung.
Và kết nối Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Cộng hòa Séc nói riêng.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ mừng câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Đã thăng hạng giải bóng đá vô địch quốc gia năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Lãnh đạo tỉnh Ninh Bình, lãnh đạo Tổng cục Thể dục Thể thao.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam, lãnh đạo ban huấn luyện, cầu thủ đội 1, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Quốc gia năm 2022 đã chính thức khép lại.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân là vô địch giải đấu, giành quyền thăng hạng V-League 1.
Mùa giải bóng đá chuyên nghiệp năm 2023, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân chính thức gia nhập và thi đấu tại giải vô địch quốc gia.
Đây là giải đấu cao nhất cấp câu lạc bộ và cũng là giải đấu khốc liệt nhất của bóng đá Việt Nam. Hiện giờ tôi cảm thấy rất là vui mừng và hạnh phúc khi mà đã cùng với đội bóng Công an Nhân dân thăng hạng V-League mùa giải 2023. Cái dự định của cá nhân tôi thì.
Gắn bó với câu lạc bộ và trở thành huấn luyện viên của V-League. Đầu tiên thì xin được chúc mừng đội bóng Công an Nhân dân đã giành quyền thăng hạng V-League lần đầu tiên và một đội bóng ngành công an đã quay trở lại với cái bản đồ bóng đá số 1 của bóng đá Việt Nam sau khoảng 20 năm.
Đó là một cái điều rất đáng mừng cho bóng đá của Công an Nhân dân.
Cái dấu ấn mạnh nhất là sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ và đặc biệt là bộ trưởng và các đồng chí thứ trưởng đã rất quan tâm chỉ đạo đội bóng.
Và ưu tiên nguồn lực về cơ sở vật chất cho đội bóng để dẫn đến cái thành công như ngày hôm nay.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm.